Vụ cháy lớn ở ba công ty chế biến gỗ tại tỉnh Đồng Nai vào tối qua ngày 24 tháng 10.
Ước tính ban đầu thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Vụ cháy tiếp tục là bài học đắt giá trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các doanh nghiệp.
Tối qua ngày 24 tháng 10, sau một tiếng nổ lớn, chỉ trong chốc lát.
Ngọn lửa đã bao trùm các kho xưởng của ba công ty chuyên chế biến đồ gỗ.
Tại khu phố 4, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phạm Phương Anh, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ba Thanh và công ty trách nhiệm hữu hạn.

Đến trưa nay ngày 25 tháng 10, ngọn lửa vẫn đang tiếp tục cháy âm ỉ trong các kho xưởng.
Do phía dưới là những sản phẩm.
Gỗ và nguyên liệu dùng để chế biến ván gỗ ép rất lớn.
Vì vậy, lực lượng chữa cháy tiếp tục bơm nước để dập lửa nhằm không để bùng phát lớn trở lại.
Trước tình hình vụ cháy lớn tại ba công ty chế biến gỗ.
Trong tối qua ngày 24 tháng 10 và sáng nay 25 tháng 10.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Đã tích cực tham gia chữa cháy, hạn chế thấp nhất thiệt hại cho doanh nghiệp.
Ngay trong đêm sau khi nhận được thông tin.
Thì thành phố đã chỉ đạo ngay lực lượng chức năng và anh em ở phường.
Cũng như là phối hợp với lại cảnh sát phòng cháy chữa cháy của tỉnh.
Khẩn trương là tập trung các lực lượng để thực hiện ngay việc mà phòng cháy chữa cháy.
Không để hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Theo thống kê bước đầu thì tại hiện trường cho thấy.
Khoảng 3.500 m hai kho xưởng của ba công ty trên đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Cùng với đó, hàng trăm nghìn mét khối thành phẩm gỗ và nguyên liệu.
Cùng nhiều máy móc phương tiện đã bị thiêu dụi sau vụ cháy.
Với ước tính thiệt hại lên tới hàng chục tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.